Theo Bộ Y tế cho biết, tính từ 12 giờ trưa đến 18 giờ ngày hôm nay, mùng 9 tháng 6, đã có 60 ca mắc COVID-19 mới.
Tính từ bệnh nhân 9506 đến bệnh nhân 9565, trong đó 3 ca nhập cảnh được cách ly ngay, 57 ca lây nhiễm trong nước.
Như vậy là tổng trong ngày hôm nay, nước ta đã ghi nhận 407 ca mắc COVID-19.
Cụ thể như sau, đó là trong chiều ngày hôm nay, 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Tây Ninh.
Ca ghi nhận trong nước, tại thành phố Hồ Chí Minh là 20 ca, Bắc Giang 19 ca, Bắc Ninh 12, Hà Nội 4, Lạng Sơn 1.
Bệnh viện K cơ sở Tân Triều là một, đều là các ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Đến nay thì Việt Nam hiện có 9.565 ca mắc COVID-19. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 6.384 ca.
Có 16 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới, đó là Yên Bái, Quảng Ngãi.
Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đắk Lắk, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình và Thanh Hóa.